Nhận lời mời của Quốc vương Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Brunei Darussalam từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8.
Lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã được tổ chức trọng thể tại cung điện Istana Nurul Iman.
Đích thân Quốc vương Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah và Hoàng hậu đã đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân lên đài danh dự. Đoàn quân nhạc cử quốc thiều hai nước Việt Nam và Brunei Darussalam trong tiếng vang của 21 loạt đại bác. Kết thúc lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã hội kiến với Quốc vương và Hoàng hậu. Sau hội kiến là cuộc hội đàm chính thức giữa đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam và Brunei Darussalam.